Đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Cao Bằng về công tác dân tộc tôn giáo năm 2018, nhiệm vụ năm 2019.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai biểu dương những kết quả mà tỉnh Cao Bằng đã đạt được trong năm 2018.
Theo đó, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục phát triển ổn định, hoàn thành và hoàn thành vượt mức 18 trên 18 chỉ tiêu và công tác xây dựng Đảng đã đề ra.
Tốc độ tăng trưởng GDP đạt 7,15%, thu ngân sách đạt gần 1.900 tỷ đồng, tỷ lệ hộ nghèo giảm trên 4%.
Đồng chí trưởng ban Dân vận Trung ương nhấn mạnh, trong thời gian tới, Cao Bằng cần tập trung đầu tư công và đặc biệt quan tâm đến lĩnh vực giáo dục.
Tập trung các nguồn lực cho công tác giảm nghèo, giúp các hộ nghèo, cận nghèo vươn lên thoát nghèo, quan tâm thay đổi sinh kế, cải thiện, nâng cao đời sống cho người dân, đặc biệt là người dân vùng dân tộc thiểu số.
Đồng chí Trương Thị Mai tin tưởng rằng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, Cao Bằng sẽ từng bước nâng cao đời sống nhân dân, đóng góp nhiều hơn vào sự phát triển chung của cả nước.